Để tiếp tục hỗ trợ người dân doanh nghiệp, nhất là các đối tượng gặp khó khăn trong đại dịch COVID-19 một cách thuận lợi, công khai, minh bạch.
Văn phòng Chính phủ đã phối hợp với một số bộ, cơ quan xây dựng, tích hợp cung cấp 6 dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 chỉ cần ngồi nhà bấm nút nộp hồ sơ.
Cách làm này sẽ rút ngắn thời gian thực hiện từ 6 đến 10 ngày so với cách triển khai trực tiếp.
Cách nộp hồ sơ trực tuyến như sau.
Bước 1. Truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ https://dichvucong.gov.vn.
Bước 2. Tại giao diện chính của Cổng Dịch vụ Công Quốc gia, chọn phần hỗ trợ đối tượng gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Bước 3. Lựa chọn mục hỗ trợ người lao động tạm hoãn hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương.
Bước 4. Chọn phần nộp trực tuyến.
Bước 5. Tiến hành đăng nhập hoặc đăng ký nếu chưa có tài khoản.
Tiến hành tải lên các mẫu đơn.
Đã có xác nhận từ công đoàn cơ sở nếu có, cơ quan bảo hiểm xã hội và Ủy ban nhân dân cấp huyện.